Nằm trong khuôn khổ tuần lễ năng lượng tái tạo năm 2020, một chủ đề được tổ chức vào chiều nay.
Đó là chuyển dịch năng lượng công bằng qua thúc đẩy phát triển các giải pháp điện mặt trời.
Kết hợp nông nghiệp và điện mặt trời nổi.
Việt Nam được biết đến như một quốc gia dẫn đầu về tăng trưởng năng lượng tái tạo trong khu vực ASEAN.
Tuy nhiên, việc phát triển nóng các dự án điện mặt trời trang trại đã gây nên một vấn đề xã hội mới.
Đó là xung đột về sử dụng đất.
Tại một số địa phương đã xảy ra tình trạng lấy đất sản xuất nông nghiệp và đất rừng để làm trang trại mặt trời.
Phát triển điện mặt trời đơn mục tiêu sẽ không còn phù hợp trong điều kiện mới được đặt ra.
Điều này đã đặt ra yêu cầu cần phải tìm ra hướng đi mới và phát triển điện mặt trời kết hợp với sản xuất nông nghiệp và điện mặt trời nổi.
Là hai giải pháp đã được thử nghiệm và được đánh giá là có khả năng giải quyết các xung đột từ đất.
Mà vẫn bảo đảm về yêu cầu phát triển năng lượng tái tạo.
Tại phiên tọa đàm, các chuyên gia đã cùng nhau thảo luận về tiềm năng lợi ích, các yêu cầu về công nghệ tài chính.
Các điểm nghẽn để có thể tháo gỡ khó khăn cho phát triển điện mặt trời kết hợp nông nghiệp và điện mặt trời nổi tại Việt Nam.